Cạnh đó nhiệt độ tăng cao, hạn hán kéo dài, đất đai mất mùa màng, cây trồng bị hạn chế sinh trưởng.
Và động vật nuôi gặp khó khăn do thiếu thức ăn, nước, sinh hoạt cũng như sản xuất của người dân.
Bên cạnh những ảnh hưởng tiêu cực nhưng đồng thời cũng có những ảnh hưởng tích cực.
Biến những thách thức của biến đổi khí hậu thành những cơ hội để chủ động giảm thiểu.
Và thích ứng dựa trên nguyên tắc giải quyết hài hòa.
Tính hiệu quả phù hợp với diễn thế của thiên nhiên được đặt lên hàng đầu.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay mùng 10 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, vùng núi và trung du mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, phía Nam mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, chiều tối và đêm nay mưa rào và dông.
Vài nơi, ngày nắng.
Quảng Nam tới Khánh Hòa có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên chiều tối và đêm mưa rào và dông.
Vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 20 đến 35 độ.
Nam Bộ đêm mưa rào và dông.
Vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi có nắng nóng gay gắt.
Chiều tối mùng 9 tháng 5, mưa rào và dông rải rác. Trong mưa dông khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và.
Hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.